sau khi nhập cảnh vào việt nam vào ngày mười bảy tháng năm đối tượng linh trung vào thành phố hồ chí minh mua xe máy

An tỉnh Phú Yên sẽ bắt giữ Quang Liên Trung để xử lý theo quy định của pháp luật. Tuy nhiên, do đối tượng đang chấp hành án phạt tù, thế nên cơ quan chức năng tỉnh Phú Yên hoãn lệnh bắt giữ, chờ đối tượng ra tù.
Trong thời gian đối tượng này bị giam, cơ quan liên ngành.
Đã đến thẩm vấn Quang Linh Trung và đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình gây ra tại Phú Yên.
Sau đó, Công an tỉnh Phú Yên đã ban hành kết luận điều tra.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên ra cáo trạng truy tố Quang Liên Trung tội trộm cắp tài sản.
Do vậy, nhận được thông tin đối tượng chấp hành xong án phạt tù 9 tháng về tội trộm cắp tài sản.
Do bị cáo gây ra tại tỉnh Thừa Thiên Huế vào ngày 7 tháng 6 năm 2021.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tỉnh Phú Yên đã cử lực lượng bắt tạm giam Quang Linh Trung ngay trước cổng trại giam Vĩnh Quang.
Theo thông tin từ cán bộ phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp lý giải.
Trong quy định, Quang Linh Trung phạm tội sẽ bị trục xuất ngay khi chấp hành án.
Tuy nhiên, đối tượng này lại phạm thêm tội ở Phú Yên nên tiếp tục bị bắt giữ, chưa thể trục xuất được.
Bên cạnh đó, Quang Linh Trung vẫn còn nợ các khoản thi hành án nên cũng cần thời gian để các cơ quan chức năng xử lý theo thẩm quyền.
Liên quan đến vụ án sát hại cô gái sinh năm 2003 ở Lai Châu.
Tối ngày 6 tháng 3, sau hơn 24 giờ truy tìm.
Công an tỉnh Lai Châu thông tin đã bắt được nghi phạm Lò Văn Sươm, sinh năm 2001, ở huyện Sìn Hồ.
Theo Công an tỉnh Lai Châu, lúc 19 h 30 phút ngày 6 tháng 3.
Các lực lượng chức năng đã bắt được Lò Văn Sươm khi đang lẩn trốn tại khu vực bản Nà Ban, xã Thân Thuộc, huyện Tân Uyên.
Trước đó, ngay khi nhận tin báo để truy bắt đối tượng.
Công an Lai Châu đã huy động hơn 400 cán bộ chiến sĩ, dân quân và an ninh thôn bản.
Lập nhiều chốt chặn, nhiều tổ tuần tra, vây kín các lối mòn, cửa rừng để truy bắt, phòng trừ đối tượng tẩu thoát.
Liên quan đến vụ án, vào khoảng 19 h 15 phút ngày 5 tháng 3.
Người dân tại xã Nậm Cần báo tin cho lực lượng chức năng về vụ án mạng đã khiến một cô gái thiệt mạng.
Sau đó, cơ quan công an xác định nạn nhân là chị Lò Thị L, sinh năm 2003, trú tại xã Nậm Cần, huyện Tân Uyên.
Nghi phạm là Lò Văn Sươm, sinh năm 2001, quê ở xã Nong Hẻo, huyện Sìn Hồ.
Sau khi gây án, Sươm rời khỏi hiện trường với trang phục áo kẻ màu đen, quần bò màu đen.
Đi dép màu đen, cầm theo dao nhọn bỏ chạy về hướng xã Nậm Sỏ.
Xác định tính nghiêm trọng, cơ quan công an đã lập chuyên án, khẩn trương truy bắt nghi phạm.
Trong chuyên án này, Đại tá Phạm Hải Đăng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu.
Trực tiếp chỉ đạo chuyên án điều tra và đến các chốt để đồn đốc lực lượng truy lùng đối tượng gây án.
Đại diện Công an tỉnh Lai Châu cho biết, do khu vực kẻ sát nhân lẩn trốn có địa hình rừng núi phức tạp và địa bàn rộng.
Thế nên công tác truy tìm đã gặp rất nhiều khó khăn.
Tại cơ quan điều tra, Lò Văn Sươm khai nhận từ cuối năm 2023, trong thời gian đi làm thuê ở Hà Nội.
Sương và chị Lò Thị L, sinh năm 2003, ở xã Nậm Cần, huyện Tân Uyên, đã có mối quan hệ yêu đương.
Dịp Tết Nguyên đán được nghỉ, cả hai đã về nhà chị L tại Tân Uyên để chung sống.
Hai người đã mua trả góp một xe mô tô Honda Way Alpha chưa lắp biển kiểm soát.
Tuy nhiên, trong thời gian Tết, do chơi bời thiếu tiền, thế nên Sươm đã cầm cố chiếc xe nói trên.
Tại một cửa hàng ở huyện Sinh Hồ.
Từ đó, giữa chị L và Sươm thường xảy ra mâu thuẫn cãi cọ.
Đến chiều ngày 5 tháng 3, Sươm đi uống rượu trong bản Phiêng Áng về đã bị chị L chửi mắng, đuổi ra khỏi nhà của mình.
Trong quá trình hai người cãi vã, Sớm đã lấy một con dao nhọn cán bằng gỗ, dài khoảng 40 cm, bề ngang khoảng 10 cm.
Chém hai nhát vào vùng cổ của chị L, làm nạn nhân bị mất máu cấp, thiệt mạng tại chỗ.
Sau khi gây án, đối tượng Sươm cầm hung khí tẩu thoát khỏi hiện trường rồi trốn lên đồi cây.
Quá trình lẩn trốn, đối tượng Sươm đã tự gây ra một số vết thương với ý định tự sát.
Đến nay, đối tượng đã được đưa vào trung tâm y tế huyện Tân Uyên để sơ cứu vết thương, phục vụ điều tra vụ án. Trên.
Thực tế, thời gian gần đây, liên tục xảy ra những vụ án thương tâm mà nguyên nhân xuất phát từ những cơn ghen tuông, tức giận nhất thời mù quáng.
Chỉ vì không kiểm soát được cơn nóng giận ấy mà những cặp tình nhân, vợ chồng từng đầu ấp tay gối, tình cảm mặn nồng lại ra tay tàn nhẫn với chính người mình yêu.
Mới đây, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Đồng Xuân Điệp.
Sinh năm 1974, trú tại phường Bắc Sơn, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, để điều tra về tội giết người.
Theo tài liệu điều tra, trước khi xảy ra sự việc, Điệp có quan hệ tình cảm chung sống như vợ chồng với chị BTG.
Tuy nhiên, hai người thường xảy ra mâu thuẫn to tiếng.
Tối ngày 4 tháng 3, trong bữa cơm tối, chị Dê nói chuyện với Điệp về việc muốn chia tay.
Điệp đã tức giận và nảy sinh ý định sát hại chị Dê.
Để thực hiện mục đích của mình, Đồng Xuân Điệp đã đi xuống bếp lấy một cây tuyếp sắt dài khoảng 60.
Tiến đến giường ngủ nơi chị BTG đang nằm, rồi vung tuyếp sắt đánh liên tiếp vào đầu chị Dê.
Không dừng lại ở đó, Điệp còn lấy dây giày thắt cổ làm chị Dê thiệt mạng.
Gây án xong, Điệp sử dụng ma túy rồi nằm ngủ bên cạnh nạn nhân.
Sáng ngày 5 tháng 3, khi nghe thấy có người gọi cửa, Điệp đã cầm theo một con dao bầu, điều khiển xe máy bỏ chạy và ngã xe bị thương.
Sau đó, đối tượng được người dân đưa lên trụ sở công an phường Bắc Sơn.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Trước đó, vụ một phó hiệu trưởng tại Phú Yên bị đánh ghen cũng đã khiến dư luận xôn xao.
Qua ghi nhận, sự việc xảy ra tại một khách sạn trên đường Nguyễn Du, phường 7, thành phố Tuy Hòa.
Thời điểm trưa ngày 21 tháng 2, ông Phạm N.H, sinh năm 1986, là hiệu phó của một trường tiểu học ở thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã cùng bà Lê Thị Tê Quy, sinh năm 1986, trú ở khu phố Phú Lạc, phường Hòa Hiệp Nam, thị xã Đông Hòa.
Đến thuê phòng nghỉ theo giờ tại khách sạn nêu trên.
Tuy nhiên, do nghi ngờ chồng mình có tình nhân và đã nhiều lần theo dõi từ trước.
Thế nên vợ của ông Hát là bà Nguyễn Thị LT, sinh năm 1989, đã thuê một phòng nghỉ trong khách sạn này để rình đánh ghen.
Sau thời gian chờ đợi, bà Tê đã xác định được số phòng mà người chồng và tình nhân đang thuê để nghỉ.
Khi phát hiện ông Hát vừa từ bên trong phòng nghỉ bước ra, bà Tê ập đến lấy con dao Thái Lan mang theo và yêu cầu mở cửa bước vào trong phòng.
Để bà có thể chụp ảnh làm chứng cứ.
Chứng minh mối quan hệ bất chính giữa người chồng với bà Quy trong phòng nghỉ.
Thế nhưng, ông Hát đã từ chối, gạt tay bỏ đi.
Quá tức giận, bà Tê đã cầm dao đâm phía sau lưng chồng gây thương tích.
Sau đó, vợ phó hiệu trưởng đập cửa phòng yêu cầu bà Quy mở cửa.
Khi vào được phòng khách sạn, bà Tê cầm dao khống chế, tra hỏi, đâm bà Quy gây thương tích.
Nhận được tin báo, một hiệu phó bị vợ đâm tại khách sạn, lực lượng công an đã đến hiện trường.
Đưa nạn nhân đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Theo đại diện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên, sức khỏe của ông Hát và bà Quy đã qua cơn nguy kịch.
Khi vào nhập viện, bà Quy bị nhiều vết thương ở vùng trán và má phải.
Có vết thương dài 11 cm nhưng chỉ bị phần mềm.
Ngày 22 tháng 2, Thượng tá Nguyễn Hữu Sơn, trưởng công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với bà Nguyễn Thị Lệ Tê.
Tuổi, trú tại thị xã Đông Hòa để làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Cơ quan công an đã thu thập thông tin, khám nghiệm hiện trường, thu giữ hung khí có liên quan.
Để điều tra và xử lý vụ việc vợ đâm chồng tại khách sạn theo quy định tại pháp luật.
Nhìn vào thực tiễn, đã có rất nhiều vụ án mạng vì ghen tuông, nóng giận xảy ra thời gian qua.
Theo các chuyên gia tội phạm học và luật sư lý giải.
Nguyên nhân chính là do tác động tiêu cực từ mặt trái của nền kinh tế thị trường.
Đã làm tha hóa đạo đức của một bộ phận người dân trong xã hội.
Trong đó, chính thủ phạm cũng không nhận thức được tính đúng đắn về giá trị của cuộc sống.
Nhiều người rất kém về nhận thức pháp luật, mù quáng trong tình yêu.
Vị kỷ cá nhân trong quan hệ gia đình, yêu đương.
Thế nên khi gặp phải những mâu thuẫn ngờ vực đã không tìm được cách xử lý đúng mực.
Mà sử dụng bạo lực dẫn đến phạm tội.
Một số chuyên gia cho rằng, để những vụ án mạng có tính chất như trên thường bộc phát nên rất khó phát hiện.
Vì vậy, để đấu tranh có hiệu quả, hạn chế loại tội phạm này.
Quan trọng là phải đẩy mạnh giáo dục đạo đức và tuyên truyền pháp luật cho mọi đối tượng.
Cái ác xuất phát từ tâm, tâm ác dẫn đến hành vi thủ ác.
Cái ác sẽ không có chỗ đứng nếu con người định hướng cho mình lối sống nhân văn.
Bên cạnh việc giáo dục hướng thiện, cần đề cao trách nhiệm của hệ thống chính trị.
Tổ chức đoàn thể ở cơ sở trong việc phát hiện, xử lý, hóa giải các mâu thuẫn từ cơ sở.
Bàn về vấn đề này, chuyên gia tâm lý xã hội học, tiến sĩ Đinh Đoàn cho biết.
Hiện tượng cuồng yêu, cuồng ghen cho thấy sự lệch lạc về nhận thức.
Sự lệch chuẩn về hành vi xử sự trong cuộc sống, quan hệ yêu đương lẫn đời sống gia đình.
Bên cạnh đó, mặc dù kẻ phạm tội sẽ bị pháp luật xử lý, xã hội lên án.
Thế nhưng không có nghĩa là nạn nhân đều vô can.
Trong một số trường hợp, nạn nhân cũng phải chịu một phần trách nhiệm.
Vì những gì xảy ra cũng bị dư luận xã hội lên án.
Lối sống không nghiêm túc, buông thả, những mối quan hệ ngoài luồng phức tạp.
Thái độ thách thức kích động, cách ứng xử không khéo léo khi mâu thuẫn xảy ra.
Thiếu tinh thần cầu thị nhận lỗi cũng là một trong những nguyên nhân dẫn đến hành vi tội ác của hung thủ.
Theo một điều tra viên có kinh nghiệm, đối với các loại mâu thuẫn xảy ra trong đời sống.
Thì mâu thuẫn nhất thời, ghen tuông thường tích tụ nhiều trạng thái tâm lý như.
Nhục nhã, thất vọng, ích kỷ, lo sợ, uất ức, cay cú.
Dẫn đến đối tượng hành động rất quyết liệt, mất kiểm soát hành vi, phạm tội đến cùng gây hậu quả thường nghiêm trọng.
Trước tình trạng này, mỗi người phải tự trang bị cho mình những hiểu biết và tôn trọng pháp luật.
Cần luôn ý thức rằng nếu gây án chẳng những phải trả giá đắt cho cuộc đời của mình.
Mà cả gia đình, người thân cũng bị ảnh hưởng nặng nề.